Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng dần.
Nên trong 2 ngày tới, tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ tiếp tục có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động là từ 24 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ ngày mùng 4 thì do chịu tác động của hội tụ gió.
Nên mưa rông trên khu vực có xu hướng tăng lên, cùng nền nhiệt giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ tuy cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Nhưng do ban ngày có nắng nhiều nên mức nhiệt không có nhiều thay đổi.
Trưa chiều đạt ngưỡng là từ 35 đến 38 độ.
Thời gian nắng nóng kéo dài từ 11 đến 17 giờ.
Nên khi lưu thông trong khoảng thời gian này.
Quý vị nên mang theo các vật dụng tránh nắng để đảm bảo sức khỏe.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong khoảng 3 ngày tới, suốt dọc từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng xuất hiện nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất giao động là từ 35 đến 38 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Con Cuông, Quỳnh Lưu.
Ở Nghệ An, Hương Khê ở Hà Tĩnh thì có thể đạt ngưỡng là 38 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao.
Và nguy cơ xảy ra cháy rừng, người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng có nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất giao động là từ 35 đến 37 độ.
Còn riêng với các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Cường độ nắng trong ngày thì bớt gay gắt hơn, với nhiệt độ ban trưa có thể đạt ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong thời gian tới thì tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió rất mạnh.
Ban ngày thì trời có nắng vừa phải với nhiệt độ ban trưa trong khoảng là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây vẫn chịu tác động của gió mùa Tây Nam.
Nên trong 3 ngày tới tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực vẫn có nắng gián đoạn với nền nhiệt ngày đêm trên khu vực dao động là từ 24 đến 34 độ.